Vụ cháy quán karaoke trên phố Trần Thái Tông vào ngày 1 tháng 11 năm 2016 làm 13 người thiệt mạng.
Được xem như một hồi chuông cảnh báo đối với hệ thống phòng cháy chữa cháy của các quán karaoke, nhà hàng, khách sạn.
Ngay sau khi vụ việc nghiêm trọng xảy ra, Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy đã ra quyết định tạm dừng hoạt động các quán karaoke trên địa bàn quận.
Để kiểm tra xử lý vi phạm về công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhiều quán karaoke có dấu hiệu vi phạm về biển quảng cáo đã bị cưỡng chế tháo dỡ. Trong quá trình kiểm tra, nếu cơ sở nào có vi phạm, lãnh đạo quận Cầu Giấy sẽ kiên quyết buộc dừng hoạt động để hoàn thiện các điều kiện theo quy định. Đồng thời, quận sẽ giao trực tiếp cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân các phường chịu trách nhiệm kiểm tra, quản lý hoạt động kinh doanh karaoke trên địa bàn. Nếu cơ sở nào không đủ điều kiện.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường ở đó phải chịu trách nhiệm. Vụ cháy trên được xác định nguyên nhân là do hàn điện, lửa bén vào các biển quảng cáo lớn phủ kín bề mặt ngoài của quán.
Sau khi bén lửa, những biển quảng cáo này đã gây cháy đồng loạt 9 tầng nhà cùng một lúc.
Làm nhiều người không chạy kịp và gây khó khăn cho lực lượng phòng cháy chữa cháy trong quá trình dập lửa, tìm kiếm nạn nhân.
Trong đợt ra quân kiểm tra lần này, tập trung vào các biển quảng cáo, quán nào vi phạm sẽ bị dỡ bỏ.